Ca nặng khiến hệ thống y tế quá tải, dẫn đến tăng ca tử vong. Vì vậy, phải đối phó với chủng mới. Chúng ta vẫn ưu tiên bảo vệ nhóm đối tượng này. Đứng trước mối lo lắng này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh, các địa phương cần phải xây dựng kịch bản đối phó với Omicron một cách kỹ lưỡng, bài bản để tránh bị động khi chủng mới này xuất hiện, lây nhiễm trên địa bàn. Những ngày cận kề cuối năm, Hà Nội nóng lên với số F0 tăng vọt, hàng chục ngày dẫn đầu cả nước. Thêm vào đó, việc biến thể Omicron xuất hiện tại Việt Nam cũng khiến mọi người nên cẩn trọng hơn vì tốc độ lây lan của biến thể này vô cùng nhanh. Đặc biệt trong những dịp lễ Tết, người dân càng nên chú ý không nên tụ tập đi lại đông đúc, đảm bảo quy định phòng chống dịch để có một mùa Tết an toàn, kiểm soát tốt dịch COVID-19. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.